Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu thủy sản tháng 4 năm 2018 ước đạt 650 triệu đô la Mỹ.
Đưa khối lượng xuất khẩu thủy sản 4 tháng đầu năm 2018 ước đạt 2,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 13% so với cùng kỳ năm 2017.
Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc là bốn thị trường nhập khẩu hàng đầu của thủy sản Việt Nam trong 3 tháng đầu năm 2018.
Chiếm 52% tổng giá trị xuất khẩu thủy sản.
Các thị trường có giá trị xuất khẩu thủy sản tăng mạnh là Hà Lan 55,7%, Trung Quốc 44,6%, Anh 33.
Cũng trong tháng 4 năm 2018, ước giá trị nhập khẩu mặt hàng thủy sản đạt 130 triệu đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị thủy sản nhập khẩu 4 tháng đầu năm 2018 đạt 536 triệu đô la Mỹ, tăng 27,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết do thời tiết thuận lợi.
Các đàn cá liên tục xuất hiện nên nhiều tàu thuyền trúng đậm các loại cá nục, cá hố, cá thu, cá cơm.
Nhờ đó sản lượng đánh bắt tăng so với cùng kỳ năm trước.